Thưa quý vị, bên cạnh nỗi lo lắng về dịch bệnh và bất cập khi tổ chức học online offline song song.
Việc đi học và dạy học hiện nay cũng đang đối mặt với tình trạng số học sinh đến trường ngày càng giảm.
Và không đủ giáo viên đứng lớp.
Cũng như nhiều địa phương trên cả nước, tỷ lệ giáo viên học sinh mắc covid mười chín.
Tại các trường học Hà Nội tăng mạnh từ khi học sinh đến trường học trực tiếp.
Hiện có không ít các khối học có sĩ số lớp học giảm so với thời gian đầu học sinh đến trường.
Trong hoàn cảnh ấy, không ít phụ huynh lo lắng khi con tiếp tục đến trường.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, tuần qua số học sinh đi học trực tiếp giảm.
Cụ thể, học sinh khối trung học phổ thông những ngày đầu đi học với tỷ lệ trên 90%.
Tuần qua giảm xuống 75.
Học sinh khối trung học phổ thông đến trường còn 77.
Học sinh tiểu học ở các huyện đến trường còn.

Bà Văn Thùy Dương, Phó hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Trung học phổ thông Lương Thế Vinh Hà Nội cho biết.
Trường đã có 428 em là F và 459 học sinh thuộc diện F.
Một số giáo viên cũng đang phải cách ly do mắc covid mười chín.
Nhiều lớp có trên 22 học sinh vào diện F0 và F1, trong khi sĩ số theo lớp là 35 học sinh.
Theo bà Dương, việc quyết định học trực tiếp hay trực tuyến với từng lớp học.
Cần sự linh hoạt, ứng biến phù hợp của các lãnh đạo các trường.
Nếu trong lớp chỉ còn vài em.
Học trực tiếp thì không còn thực sự hiệu quả.
Ông Phạm Xuân Tiến, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Việc dạy học trong bối cảnh hiện nay khiến các thầy cô giáo vất vả hơn.
Song các nhà trường đều cố gắng vừa tổ chức dạy học.
Vừa duy trì các biện pháp phòng chống dịch, đảm bảo an toàn cho học sinh.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo, việc tổ chức cho học sinh đến trường học trực tiếp.
Đặc biệt là học sinh tiểu học, cần thực hiện theo tinh thần tự nguyện của gia đình học sinh.
Các nhà trường cố gắng động viên hỗ trợ để học sinh lớp 9, lớp 12 đến trường học tập trực tiếp.
Và duy trì các biện pháp bảo đảm an toàn.
Sở cũng lưu ý các nhà trường tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cha mẹ học sinh.
Để hỗ trợ, đồng hành và quản lý học sinh học tập ở trường học, ở nhà.
Cũng như việc di chuyển hàng ngày của học sinh từ nhà đến trường, từ trường về nhà.
Trong quá trình tổ chức dạy học trực tiếp, giáo viên cần quan tâm theo dõi sức khỏe của học sinh.
Để phát hiện sớm các trường hợp nghi ngờ mắc.
Bệnh để xử trí kịp thời.
Đơn vị này cũng đề nghị các quận huyện thị xã tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền.
Với sự phối hợp chặt chẽ giữa nhà trường và phụ huynh.
Hỗ trợ các nhà trường về y tế để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho học sinh.
Như vậy, việc Hà Nội vẫn duy trì phương pháp dạy học song song.
Yêu cầu các trường cần ứng biến linh hoạt tổ chức công tác dạy và học.
Nhằm đảm bảo giáo dục lẫn phòng chống lây lan dịch Covid-19 nơi học đường.
Nhưng với tình hình số ca mắc ngày càng tăng lên.
Trong đó có giáo viên và học sinh, chúng tôi e rằng việc học trực tiếp sẽ ngày một khó khăn hơn.
Trong bối cảnh Hà Nội ngày càng ghi nhận nhiều ca F mới.
Mặc dù đồng tình với mong muốn đưa trẻ trở lại trường.
Nhưng các chuyên gia nhà giáo cho rằng không nên cố duy trì học trực tiếp.
Khi hình thức này phát sinh nhiều bất cập.
Mới đây, Hà Nội ghi nhận gần 10.000 ca mắc mới chỉ trong một ngày.
Hà Nội tiếp tục vượt kỷ lục F cộng đồng trong 2 tuần qua.
Số ca F là giáo viên, học sinh.
Cũng tăng nhanh, khiến các trường quay cuồng với lịch học lúc online, lúc offline.
Trong bối cảnh này, nhiều ý kiến băn khoăn, thành phố liệu có nên duy trì mở cửa trường?
Là người đang trực tiếp xoay sở khi trường có gần 200 học sinh F0, 600 F1.
Chiếm 43% tổng số học sinh và nhiều giáo viên bị nhiễm virus.
Bà Nguyễn Thị Nhiếp, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Yên Hòa, quận Cầu Giấy cho biết.
Việc tổ chức dạy và học hiện đang rất vất vả.
Bà Nhiếp nhận định quyết tâm đưa trẻ.
Trở lại trường là đúng, nhưng cần căn cứ vào điều kiện thực tế.
Nếu quá nhiều học sinh F, F1, bà cho rằng nên linh hoạt chuyển sang trực tuyến hoàn toàn.
Việc tập trung dạy theo một hình thức cũng giúp giáo viên có thể quan sát.
Quản lý học sinh và dễ dàng thiết kế bài giảng hơn.
Quan sát tình trạng các trường học ở Hà Nội đang phải chịu áp lực chưa từng có.
Trong bối cảnh số ca mắc Covid-19 tăng cao, thạc sĩ giáo dục Đinh Thu Hồng.
Giáo viên tiểu học học khu Gwinnett, bang Georgia, Mỹ.
Cũng cảm thấy khó hiểu.
Chuyên gia này cho rằng với tình hình dịch bệnh phức tạp.
Cùng sự thiếu hụt cơ sở vật chất, hệ thống chính sách hỗ trợ như hiện nay.
Hà Nội nên cho các trường dạy trực tuyến hoàn toàn để ổn định và hạn chế lây nhiễm.
Cô Hồng nhấn mạnh, mô hình dạy kết hợp online offline như cách mà các trường.
Ở Hà Nội triển khai hiện nay chỉ hiệu quả khi cơ sở vật chất.
Thiết bị máy móc, đường truyền, chính sách hỗ trợ rất tốt.
Chưa kể việc giảng dạy kết hợp cần có lộ trình chứ không phải thực hiện một.
Bị động theo tình huống.
Một yếu tố khác, theo cô Hồng, tác động tiêu cực đến hiệu quả học tập là tâm lý.
Tinh thần của giáo viên và học sinh, phụ huynh, nhận được nhiều tin nhắn.
Chia sẻ từ các bậc cha mẹ ở Việt Nam.
Cô nhận ra sự mệt mỏi của họ với tình trạng online offline kéo dài.
Với kinh nghiệm hơn 30 năm trong ngành giáo dục và nghiên cứu về tâm lý.
Tiến sĩ Nguyễn Tùng Lâm, Chủ tịch Hội đồng Giáo dục.
Đồng sáng lập trường Trung học phổ thông Đinh Tiên Hoàng Hà Nội cho rằng.
Các trường nên được trao quyền nhiều hơn.
Thầy khẳng định học trực tiếp mang lại chất lượng cao, dễ quản lý học sinh.
Nhưng là trong điều kiện bình thường, với 9.000 đến 10.000 ca nhiễm được ghi nhận.
Mỗi ngày như ở Hà Nội hiện nay thì việc học trực tiếp khó thực hiện.
Và không đem lại hiệu quả như mong đợi.
Chia sẻ kinh nghiệm từ Mỹ, cô Hồng cho biết ở học khu nơi cô giảng dạy.
Trong giai đoạn đỉnh dịch, các trường dạy trực tuyến 100%.
Trong đó, học khu gửi khảo sát cho phụ huynh và thông báo thời gian dự kiến.
Học trực tiếp cho những người có nguyện vọng.
Ban đầu, học khu sẽ đón tối đa 30% học sinh rồi nâng lên dần.
Tỷ lệ học sinh được trở lại trường sẽ căn cứ vào số ca mắc covid mười chín thực tế.
Và mức độ sẵn sàng để dạy học kết hợp.
Khi quyết định dạy kết hợp hai hình thức, học khu trang bị cho tất cả giáo viên.
Đứng lớp một laptop và màn hình mới, bởi đó là điều kiện cần để việc dạy kết hợp hiệu quả.
Theo dõi tình hình dịch bệnh tại thủ đô trong những tuần qua.
Chứng kiến số ca mắc mới mỗi ngày một tăng vọt.
Chúng tôi cho rằng mối quan ngại của các chuyên gia giáo dục cũng như phụ huynh học sinh.
Là hoàn toàn có cơ sở.
Do đó, mặc dù đưa trẻ trở lại trường là một quyết tâm đúng đắn.
Song có lẽ hiện tại chưa phải lúc để các em đi học trực tiếp để đảm bảo an toàn sức khỏe.
Và duy trì niềm hứng thú học tập cũng để các trường có sự chuẩn bị tốt hơn.
Cho kế hoạch học song song cả trực tiếp lẫn trực tuyến.
Trong khi Hà Nội vẫn đang kiên định với phương pháp tổ chức dạy học trực tiếp.
Kết hợp trực tuyến.
Một số địa phương khác như Quảng Bình, Hà Nam, Ninh Bình, Lâm Đồng.
Điều chỉnh lịch học cho học sinh chuyển sang học 100% trên nền tảng online. 1.
Quảng Bình.
Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa yêu cầu phòng giáo dục và đào tạo.
Chỉ đạo các cơ sở giáo dục trực thuộc tổ chức dạy học thích ứng an toàn.
Linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín, phù hợp tình hình của thành phố và đơn vị.
Từ ngày 28 tháng 2 đến khi có thông báo mới.
Theo đó, các trường học trên địa bàn phân.
Cấp độ dịch cấp 1, cấp 2 vẫn tổ chức dạy học theo kế hoạch.
Nhưng phải đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Đối với trường học trên địa bàn phân loại cấp độ dịch cấp ba.
Các trường có học sinh F ở cấp bậc mầm non, trẻ nghỉ học.
Với bậc tiểu học, trung học cơ sở, nhà trường tổ chức dạy học trực tuyến kết hợp với trực tiếp.
Trong đó, các lớp có học sinh F và lớp 3, lớp 4, lớp 7, lớp 8 học trực tuyến.
Học sinh lớp 1, 2, 5, 6, 9 học trực tiếp, bố trí học 2 k.
Nhằm giảm thiểu số lượng tham gia học trong một buổi.
Ninh Bình.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Ninh Bình quyết định tiếp tục tạm dừng đến trường.
Đối với học sinh tiểu học do tình hình dịch Covid 19.
Trong thời gian học sinh tạm dừng đến trường, các sở giáo dục tổ chức dạy học trực tuyến.
Hoặc lựa chọn hình thức dạy học phù hợp với đặc điểm lứa tuổi, tâm sinh lý học sinh.
Trước đó, từ ngày 21 tháng 2, do mưa rét và dịch bệnh.
Học sinh tiểu học ở Ninh Bình chuyển sang học trực tuyến.
Tỉnh này cũng phải hủy kế hoạch cho trẻ mầm non trở lại trường.
Từ ngày 14 tháng 2 vì dịch Covid-19.
Lâm Đồng.
Tại Lâm Đồng, học sinh lớp 6 trở xuống ở 15 trên 16 phường xã.
thuộc thành phố Đà Lạt bắt đầu học trực tuyến kể từ ngày 23 tháng 2.
Trẻ mầm non tạm dừng đến trường.
Với bậc trung học cơ sở từ lớp 7 đến lớp 9, Phòng Giáo dục và Đào tạo Đà Lạt.
Giao hiệu trưởng các trường căn cứ đánh giá cấp độ dịch bệnh trên địa bàn.
Linh hoạt chuyển đổi hình thức dạy học trực tuyến hay trực tiếp cho phù hợp.
Hà Nam.
Tại Hà Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh quyết định cho toàn bộ trẻ mầm non.
Tạm nghỉ học cho đến khi có thông báo mới.
Học sinh tiểu học và lớp 6 tạm dừng việc học trực tiếp.
Chuyển sang học trực tuyến trong thời gian 2 tuần để xem xét tình hình diễn biến dịch bệnh.
Trong thời gian này, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nam chỉ đạo các trường phối hợp.
Thực hiện việc quản lý theo dõi báo cáo sát tình hình sức khỏe của trẻ. Học sinh tiếp tục tập trung thực hiện dạy.
Trực tuyến cho học sinh theo đúng quy định, đảm bảo nội dung, tiến độ chương trình năm học.
Trước đó, do tình hình thời tiết rét đậm rét hại kéo dài.
Nhiều ngày nhiệt độ thường xuyên dưới 10 độ C.
Trẻ mầm non, học sinh tiểu học đã được nghỉ học để phòng tránh rét.
Thưa quý vị, dựa trên tình hình Covid-19 thực tế hiện nay ở Việt Nam.
Việc đưa trẻ trở lại trường quả thực sẽ không tránh khỏi những khó khăn bất cập.
Tuy nhiên, có lẽ trước khi ra thông báo học trực tiếp.
Chúng ta cần nhìn xa hơn diễn biến dịch bệnh.
Có thể lan đến đâu và chúng ta có đủ khả năng để kiểm soát mức độ lây lan đó không?
Và kiểm soát như thế nào.
Những bước đi được vạch rõ như thế sẽ giúp các em học sinh cũng như phụ huynh.
Không phải quay xe quá nhiều, gây tâm trạng hào hứng vô nghĩa về việc đi học trực tiếp.